Ông Vũ Hồng Trường, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội.
Cho biết trong 2 tuần chạy miễn phí tàu điện trên cao Cát Linh Hà Đông đã chở hơn 330.000 lượt khách.
Ngày cao điểm nhất lên tới 54.000 người.
Từ hôm nay, ngày 21 tháng 11, tàu điện trên cao chính thức vận hành thương mại.
Trước đó vào ngày cuối miễn phí vé đi tàu, ngày 20 tháng 11, đường sắt Cát Linh Hà Đông đón khoảng 40.000 lượt hành khách.
Nhiều thời điểm người dân chen chúc trong khoang. Từ hôm nay, hành khách có thể chọn mua vé theo lượt.
Vé ngày, vé tháng, giá vé chặng là 8 đến 15 đồng, giá mở cửa 7 đồng, cứ đi 1 km cộng thêm 600 đồng.
Giá vé ngày là 30.000 đồng, giá vé tháng phổ thông 200.000 đồng mỗi người. Giá dành cho diện ưu tiên là 100.000 đồng mỗi tháng.
Người già và trẻ em dưới 6 tuổi được miễn phí vé. Các đoàn tàu hoạt động từ 5 giờ 30 đến 22 giờ hàng ngày.
Khai thác đạt chỉ tiêu kế hoạch về chuyến lượt, đảm bảo an toàn vận hành và công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.